Mới đây, ca sĩ Mạnh Quỳnh làm một bài thơ giải bày nỗi lòng, sự tiếc thương của mình dành cho người bạn, người tình sân khấu mà anh vô cùng trân trọng, Phi Nhung.
Mạnh Quỳnh đau xót cho biết, anh đã không còn nước mắt để khóc Phi Nhung.
Cụ thể, nam ca sĩ chia sẻ: "Ngủ ngon nha Nhung, đừng phiền lụy thêm trên cõi đời này nữa.
Nợ kiếp nhân sinh Nhung đã trả xong rồi, hãy về sum họp cùng mẹ và những người thân yêu của Nhung nơi cõi vĩnh hằng.
Xin lỗi Nhung, Quỳnh đã không còn nước mắt để khóc tiễn Nhung đi.
Lời Nhung hứa khi mình về già, Quỳnh ngồi xe lăn Nhung đẩy Quỳnh đi hát phục vụ khán giả cho chọn một đời cống hiến nghệ thuật cho người Việt Nam của mình.
Giờ Nhung thất hứa rồi.
Nhưng thôi, Quỳnh không trách Nhung đâu, Nhung đã sống quá trọn vẹn một kiếp người rồi.
Mai mốt đi hát ở đâu, khán giả hỏi thăm Nhung thì Quỳnh sẽ kể Nhung nghe.
Còn những gì mình chưa nói hay nợ nhau thì để kiếp sau trả nha.
Đi bình an nhé, khi nào rảnh rỗi có gì vui buồn kể Quỳnh nghe nha.
Phi Nhung và Mạnh Quỳnh được xem là hiện tượng hát đôi thành công và ăn ý nhất của dòng nhạc trữ tình quê hương và bolero.
Mạnh Quỳnh từng chia sẻ Phi Nhung là người bạn thân thiết ngoài đời của anh, là bạn diễn, người tình sân khấu mà anh luôn trân trọng.
Chính Phi Nhung là người mai mối xe duyên cho Mạnh Quỳnh với người vợ hiện tại.
Vì vậy, vợ của Mạnh Quỳnh rất hiểu về mối quan hệ giữa Mạnh Quỳnh, Phi Nhung.
Không bao giờ ghen khi hai người hát chung với nhau và có những cử chỉ quá thân mật trên sân khấu.
Phi Nhung từng kể.
Lúc Mạnh Quỳnh cưới vợ, vì vui quá nên uống say, nhưng không quên hỏi vợ xem có cho hát chung với Phi Nhung hay không. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.